Trước tình hình trên, lực lượng công an huyện đã cùng chính quyền địa phương khẩn trương hỗ trợ người dân di rời người, tài sản, bố trí chỗ ở cho những gia đình có nhà bị lũ cuốn trôi, đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện, đặc biệt tại các khu tái định cư, tránh để kẻ xấu lợi dụng tình hình trên để hôi của và trộm cắp tài sản của người dân. Sau khi cơn lũ đi qua thì về phía cấp ủy chính quyền địa phương cũng đã tạo điều kiện cho các cái hộ dân có cái nơi ở.

Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phan Hữu Tuấn, sinh năm 1955, trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội, nguyên Phó Tổng cục trưởng Bộ Công an đã nghỉ hưu về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước, quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Hữu Bách, cán bộ Bộ Công an, sinh năm 1963, trú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước, quy định tại Điều 337 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 3. Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Văn Minh, sinh năm 1955, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng từ năm 2006 đến năm 2011 về các hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và vi phạm các quy định của nhà nước.
Quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 4. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Văn Hữu Chiến, sinh năm 1954, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng từ năm 2011 đến năm 2014 về các hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015 và vi phạm các quy định của nhà nước.
Quản lý đất đai quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 5. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Điểu, sinh năm 1958, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng về hành.
Vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 6. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trần Văn Toán, sinh năm 1957, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Đà Nẵng về hành.
Vi vi phạm các quy định của nhà nước về quản lý đất đai, quy định tại Điều 229 Bộ Luật Hình sự năm 2015. 7. Ra quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Cảnh Dương, sinh năm 1975, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, Giám đốc Ban Xúc tiến và Hỗ trợ Đầu tư thành phố Đà Nẵng.

hai mươi một giá quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với lê cảnh dương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm trú tại quận hải châu tp đà nẵng

hai mươi năm giá quyết định khởi tố bị can và áp dụng lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với lê cảnh dương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi năm trú tại quận hải châu tp đà nẵng